Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Và mở đầu sẽ là thông tin tại Kiên Giang.
Thưa quý vị, với tội danh giết người, bị cáo Nguyễn Văn Hận 34 tuổi.
Trú tại xã Mỹ Hiệp Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 14 năm tù.
Đối tượng này đã lấy dao đâm bạn trong lúc ăn nhậu khiến cho nạn nhân tử vong.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 4 năm 2022, Hận tổ chức nhậu trên ghe.
Cùng với Trần Thành, Nguyễn Văn Kính và một số người khác.
Ở ấp An Phú, xã Nam Du, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang.
Một lúc sau giữa Hận và Thành xảy ra mâu thuẫn về việc thiếu đồ ăn.
Do Hận đã lấy đi một phần gửi cho bạn gái.
Sau đó Kính xông tới đánh làm Hận bị ngã.
Lúc này Hận lấy cây dao có sẵn trên ghe đâm nhiều nhát vào người.
Làm Kính tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi biết tin Kính chết, Hận đã đến công an xã Nam Du đầu thú.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn yêu cầu bị cáo bồi thường.
Số tiền trên 500 triệu đồng, bao gồm tiền mai táng phí cho người chết.
Tiền tổn thất tinh thần và cấp dưỡng cho hai đứa con nạn nhân đến khi 18 tuổi.
Thưa quý vị, mùa World Cup 2022 đã có nhiều đường dây cá độ bóng đá bị triệt phá.
Và nạn cá độ bóng đá đã gây ra nhiều hệ lụy không nhỏ.
Và mới đây, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa thành công.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề và cá độ bóng đá mùa World Cup qua mạng.
Quy mô đặc biệt lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 1 tỷ đồng.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Ngay sau khi phát hiện một đường dây ghi số đề và cá độ bóng đá quy mô lớn.
Hoạt động liên huyện, liên tỉnh và rất tinh vi.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các phòng nghiệp vụ vào cuộc điều tra làm rõ.
Đến ngày bảy tháng 12, tổ phá án đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm 20 mũi công tác đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây trên.
Bước đầu có 31 đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc.
Tất cả các đối tượng này đều ở các huyện Yaka, Madrak, Krong Pak, Krong Năng của tỉnh Đắk Lắk.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa và thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Quy mô của cái nhóm đối tượng này thì hoạt động hết sức là rộng. Các đối tượng cấu kết chặt chẽ với nhau, tổ chức ra một đường dây đánh bạc và tận dụng các cái mạng xã hội để mà phục vụ cho cái việc đánh bạc. Đáng chú ý đây là trong cái thời điểm mà lực lượng công an đang tập trung ráo riết để đấu tranh với loại tội phạm.
Tổ chức đánh bạc, đặc biệt là cá độ bóng đá, thì các đối tượng đã thường xuyên di chuyển ra các cái địa bàn khác và thậm chí là ra tỉnh ngoài để mà tổ chức cái hoạt động cá độ bóng đá.
Cho nên gây rất nhiều khó khăn cho cái công tác mà xác minh và kế hoạch đấu tranh triệt phá của lực lượng công an.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long, 32 tuổi, trú tại xã Cư Ni và Nguyễn Ngọc Khoa, 33 tuổi, trú tại thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Hai đối tượng này đứng ra tổ chức phân chia vai.
Trò phần việc cho từng đối tượng, cấu kết chặt chẽ với nhau, phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi.
Các đối tượng không gặp trực tiếp để giao dịch mà dùng tin nhắn điện thoại và các mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber, Telegram.
Để trao đổi, nhắn tin chuyển số đề, cá cược bóng đá ăn tiền.
Ngoài ra, để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng còn thường xuyên thay đổi sim giác điện thoại.
Xóa tin nhắn hàng ngày và liên tục thay đổi địa điểm hoạt động.
Trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup 2022, Long và Khoa đã lấy 3 tài khoản tổng cá độ bóng đá trên mạng Internet.
Về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các con bạc tại nhiều địa bàn tham gia cá cược.
Riêng Khoa, sau khi biết công an tỉnh Đắk Lắk đấu tranh mạnh với tội phạm đánh bạc.
Thì đối tượng đã lánh đến nhiều tỉnh thành như thành phố Cần Thơ, thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu.
Và thuê khách sạn rồi móc nối với các con bạc trong tỉnh hoạt động.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt giữ tại thành phố Vũng Tàu. Hàng ngày thì em dùng sim.

Không ngờ thì bị phòng cảnh sát hình sự của công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt em tại Vũng Tàu. Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 350 triệu đồng, 16 thẻ ATM.
Hai laptop, 35 điện thoại di động và hai xe ô tô liên quan đến hoạt động ghi số đề và cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình mỗi ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Và từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc là hơn 1.000 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Hai đối tượng là Ngô Văn Nam và Trần Nhật Trường vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, Nam đăng bài lên các trang mạng xã hội về xác minh danh tính.
Tại các sàn giao dịch để tìm người bán thông tin cá nhân của người khác.
Tháng 4 năm 2022 đến tháng 8 năm 2022, Nam đã mua của Trường 14.500 bộ hồ sơ, bán lại.
Cho 14 khách hàng, thu lợi bất chính trên 200 triệu đồng, sử dụng tiêu xài cá nhân.
Nguồn gốc các thông tin cá nhân trên, Trường khai nhận cùng Trần Trường Giang góp chung.
Mua đường link download thông tin cá nhân từ người bán đường link của một công ty tài chính.
Sau đó truy cập để lấy thông tin của khoảng hơn 300 khách hàng.
Trường đã bán cho Nam và nhiều người khác thu lợi bất chính trên 50 triệu đồng.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm vừa phối hợp với công an tỉnh Bắc Ninh, Quảng Ngãi, Bình Dương.
Triệt phá đường dây trộm cắp tài sản xảy ra tại kho hàng SC, quận Tân Bình, bắt giữ 5 đối tượng.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, Công an quận Tân Bình nhận được tin báo của đại diện công ty BP Sóc Trăng.
Địa chỉ tại khu công nghiệp An Nghiệp, An Hiệp, Châu Thành, Sóc Trăng, về việc công ty bị trộm hơn 3 sản phẩm.
Nằm trong lô hàng hơn 17 sản phẩm túi đeo của công ty được vận chuyển từ Sóc Trăng đến kho hàng SC quận Tân Bình.
Chờ làm thủ tục đưa lên máy bay xuất đi nước ngoài.
Giá trị của số hàng bị mất hơn 600 triệu đồng.
Công an quận Tân Bình xác lập chuyên án để tập trung lực lượng triệt phá.
Tại cơ quan công an, trước những tài liệu chứng cứ thu thập được, các đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội.
Cụ thể, các đối tượng đã lợi dụng sơ hở của các công ty xuất khẩu hàng đi nước ngoài.
Tại khu vực kho hàng thuộc sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Rồi cấu kết với tài xế của các xe tải chở hàng để trộm cắp.
Hiện công an quận Tân Bình đang tiếp tục điều tra xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.